Chiều ngày 22 tháng 5, tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Ban Dân vận Trung ương Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai,
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Đảng dẫn đầu.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước do đồng chí Say Sổm Phon.
Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước dẫn đầu.
Tại cuộc hội đàm, đồng chí Say Sổm Phon Phôn Vi Hản nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Lào.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ thành công tốt đẹp.
Đồng chí Trương Thị Mai chân thành cảm ơn Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã dành cho đoàn sự đón tiếp hết sức trọng thị.
Thân tình, chú đáo, chúc mừng những thành tiệu của Lào trong thời gian qua, bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Việt Nam Lào ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Chiều cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai và đồng chí Say Sổm Phon Phôn Vi Hản đồng chủ trì buổi tọa đàm với Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Và các tổ chức thành viên của mặt trận và các ban đảng trung ương của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào để trao đổi công tác dân vận, công tác quần chúng của Đảng.
Nâng cao vai trò lãnh đạo của Đảng đối với mặt trận và các tổ chức quần chúng của Đảng trong điều kiện kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.